Xin chào chị Sao, hôm nay đây là lần em nghĩ là một cái buổi sáng rất là vui.
Vì đây là lần đầu tiên em được trò chuyện với một cái người khách mà có lẽ là cũng em rất là mong được.
Gần đây thì chị rất là nổi tiếng ở trên mạng xã hội.
Với một cái từ khóa là cô dâu 61 tuổi.
Thì đám cưới thì đã được diễn ra được 5 ngày rồi.
Em nghĩ nó là một cái sự kiện đặc biệt với tất cả mọi người.
Đặc biệt là với cô dâu là chị.
Thì không biết là cảm xúc của chị bây giờ như thế nào?
Cảm xúc của chị thì bây giờ chị tưởng tượng là.
Những cái lúc mà búa rìu đấy.
Chị cảm thấy như là mình không vượt qua nổi.
Nhưng đến bây giờ là chị cũng đã chính thức lên xe hoa về nhà chồng.
Trở thành người một nhà rồi.
Thì chị tin tưởng vào người mình chọn.
Và người yêu thương đi với mình suốt cái quãng đời còn lại.
Thì chị cảm thấy rất là tin tưởng.
Mà dù ai có nói gì đi chăng nữa chị cũng không bao giờ buồn.
Mà cũng không bao giờ nghĩ.
Rằng là người ta có thể phá đám được cái tình cảm của mình.
Để tan rã nhau.
Có lẽ là chính là cái tình yêu nó đã cho chị cái sức mạnh như vậy.
Em thì em rất là tò mò là.
Không biết là cái chuyện tình cảm của mình bắt đầu như thế nào hả chị?
Tình cảm của chị bắt đầu cũng chỉ là.
Một khách hàng đến chăm sóc da ở nhà chị.
Thì quá trình hết cái liệu trình đấy.
Thấy cảm thấy là nói chuyện với nhau nó hợp ấy.
Thì chồng chị là cũng hay lui tới.
Dần dần thì qua lại với nhau thì thấy tính nết nó hợp nhau.
Yêu thương nhau thì cũng không ai biết là yêu từ lúc nào.
Tình cảm đến từ hai phía mà cũng không ai nhận ra là từ khi nào mình đã yêu nhau.
Chị có nhớ cái ấn tượng đầu tiên của chị khi gặp anh ấy không ạ?
Ấn tượng đầu tiên là chị không có.
Bởi vì là đến là không phải là đến để chơi hoặc là gì đấy.
Đến cũng chỉ hỏi về chăm sóc mụn.
Thì bao lâu thì khỏi?
Thì chị cũng chỉ nghĩ rằng là.
Một người khách như bình thường mọi người khách đến chăm sóc da thôi.
Thì chị cũng làm đúng trách nhiệm của người.
Làm cho cái người khách của mình cho đẹp.
Và để khỏi bệnh thế thôi. Thế thì.
Cái lần đầu nói chuyện đầu tiên của hai người mà sau cái buổi tư vấn đấy.
Chị có còn nhớ gì về nó không?
Trước khi đến thì cũng bảo là làm như này thì bao lâu thì khỏi.
Thì là cũng tầm một liệu trình là tầm 6 lần.
Làm liên tục thì nó sẽ khỏi.
Mà cái ấn tượng nhất là vào thì gọi là cô.
Xong rồi là đến hai ba lần thì ý muốn là để.
Chuyển đổi về cách xưng hô.
Nhưng mà chưa dám nói, cứ thấy rụt rè.
Xong rồi là chị cũng biết là ý là cũng gần gũi nhau vài lần chăm sóc thôi.
Nhưng mà người ta đã để ý mình rồi.
Nhưng chị cũng không nghĩ rằng là một người lớn tuổi hơn nhiều như vậy.
Thì cũng không bao giờ mang lại kết quả gì.
Chị cũng không có ấn tượng gì mạnh mấy.
từ lúc đầu thì sẽ để một ấn tượng gì để đáng nhớ hay không

Tháng 12 2000.
em tò mò một chút
bây giờ thì là hai anh chị đã quen nhau được đến những thời điểm này là bao nhiêu lâu rồi ạ

Ăn cơm một mình thì chị lại nấu cơm xong rồi mời chồng chị ăn cùng.
Thế là dần dần thì mỗi lúc anh về quê thì lại.
Một là lấy gà lên, hai là lấy những cái rau lạ đấy.
Ví dụ như đỗ là trồng trên nương này, rồi là cải bắp hay là su hào hay là tỏi nhà tự trồng được ấy.
Thì là bảo rau sạch đấy chị ạ, cứ mang lên.
Thế dần dần cứ như người một nhà vậy.
Mình cũng quên đi là có cái sự ngăn cách biệt là tuổi tác.
Này này nọ. Dần dần nó cũng nghĩ rằng là như hai đứa trẻ sống bên nhau nô đùa này nọ.
Chứ không nghĩ rằng là mình lại hơn tuổi nhiều.
Mà cũng không.
thế này này nọ dần dần nó cũng nghĩ là như hai đứa trẻ sống bên nhau nô đùa
Để ngăn cách hai người để vui vẻ và trò chuyện với nhau.
Thỉnh thoảng bán hàng xong thì muộn muộn rồi nhưng mà bảo là cả ngày vất vả rồi.
Có thể em đưa chị đi một vòng hóng gió về cho nó thoải mái hơn có được không? Bảo.
Thì đi, thì mỗi lúc lâu lâu lại đi.
Thì ra ngoài thì tuy là muộn nhưng mà ở ngoài đường vẫn có những các đôi.

Thì tự nhiên mình trỗi dậy trong người mình là ước gì mình cũng có người yêu đi dạo phố đêm khuya như vậy.
Không nghĩ là mình sẽ có ngày hôm nay.
Thật sự ra không có một cái ấn tượng gì sâu sắc.
Nhưng mà tình yêu mà không ai biết là đến lúc nào.
Vâng, em rất là cảm thấy cảm động vì cái câu chị nói là cứ nô đùa bên nhau như là hai đứa trẻ vô tư.
Vì là mới thấy được là cái sức mạnh tình yêu nó làm cho con người ta trẻ trung.
Mà trước khi gặp anh ấy thì có bao giờ chị nghĩ là chị sẽ
Tiến tới với một người đàn ông hoặc là chị có mong đợi một cái mối quan hệ tiếp theo không? Chị không bao giờ dám nghĩ đến.

Chị còn hơn cả tuổi bố mẹ anh ấy.
Thì chị cũng không bao giờ chị dám nghĩ rằng là để trèo cao với xã như vậy.
Nhưng mà nói chung ra là các cụ nói không sai.
Và là kiểu tình yêu ấy, lửa gần rơm thì lâu ngày nó cũng bén.
Thì mình tránh cũng không thể tránh khỏi.
Biết tránh vào đâu đây?
Đi ra đi vào nhìn thấy nhau phải từ cái ánh mắt và nụ cười.
Cảm thấy là nó nói lên tất cả.
Thì bây giờ nó thể hiện là những cái ánh mắt và nụ cười đấy.
Nó nói lên những cái điều gì người ta muốn nói từ đáy lòng người ta.
Thì mình cũng là một người phụ nữ.
Cũng chân yếu tay mềm mà cũng hay bị cảm động.
Cái lời người ta.
Ngọt ngào, dịu dàng với mình.
Thì mình cũng có một cái điều ước rằng.
Ước gì mình đấy là người yêu của mình.
Là không nghĩ gì đến tuổi tác.
Đến bây giờ chị về một nhà là vợ chồng rồi.
Nhưng mỗi lúc nô đùa cái gì chẳng hạn.
Quên đi tuổi tác.
Ví dụ như đi tắm suối chẳng hạn.
Oh.

Như là trẻ mà đùa nhau vậy.
Mới có ngày hôm kia thôi.
Chị đi làm nương về mệt quá.
Tắm thì ở đấy không làm nhà tắm.
Cũng làm mình nóng lạnh.
Thì nếu mà mỗi một buổi tối tắm.
Thì chỉ là đun nước ra sàn nhà tắm.
Mọi người đi ngủ xong về tắm thôi.
Hoặc là đóng cửa bếp vào là tắm.
Thế còn bây giờ là.
Ban ngày nắng thì đi ra ngâm nước suối.
Một lúc lạnh.
Thì thích ứng với cái.
Nước rồi thì.
Xuống tắm như là mình đi tắm sông, tắm biển vậy.
Cái đấy là không phải là.
Mình khởi xướng ra.
Mà là tắm chẳng nhẽ ngâm trong.
Cái dòng suối mát lạnh như thế.
Chẳng nhẽ không biết đùa hay sao?
Anh nghĩ rằng.
Cũng ngày xưa mình có những cái ký ức đẹp.
Đi tắm biển hoặc là tắm sông.
Cũng hay té nước.
Chơi với nhau như là.
Nô đùa như hai đứa trẻ vậy.
Xem trên Facebook họ cũng nói rằng.
Ôi dồi ôi.
Tuổi thơ trỗi dậy kìa.
Té nước cho nhau.
Chồng thì cầm máy để quay.
Để vợ tắm như thế.
Thì là vợ thì lại té nước. Thì.
Không quay được thì vẫn cứ.
Đưa máy là để lấy tay về che như vậy.
Thì chị nghĩ là.
Mình không nghĩ là.
Mình tuổi như thế.
Mình nghĩ là mình còn đang là hai đứa trẻ.
Đang nô đùa nhau.
Chị nghĩ nhiều khi rằng là.
Mình không phải là cố tạo những cái.
Hình tượng đấy.
Live stream nhiều.
Hoặc là để cho mọi người chú ý hơn.
Không phải như vậy.
Bởi vì cái tình cảm nó là xuất phát từ đáy lòng của hai người.
Đã là tình yêu.
Thì phải từ hai phía.
Yêu thì không thể là.
Đơn phương là một mình có thể khắc nghịch.
Xong rồi là bảo là anh ơi.
Phải thế này, phải thế nọ.
Tự hai bên ồ ạt đến tình cảm đấy.
Nó rất là tự nhiên.
Mà rất là chân thật.
Đến lúc bảo là sợ vợ tắm lâu lạnh.
Thì bảo thôi nghỉ thôi vợ ạ, lên thôi.
Tắm lâu ốm đấy.
Bảo không, đang vui đừng có làm mất hứng.
Bảo ốm thì sao?
Ốm thì đã có chồng lo.
Lo việc gì mà phải sợ ốm đấy.
Mới có ngày hôm kia thôi.
Thì tối hôm qua chị đưa chị về.
Xong rồi tối hôm qua chị đi luôn rồi.
Lệ gọi điện là chị đi luôn.
Không kịp bảo.
Đến sáng nay biết là chồng.
Ngủ dậy rồi.
Mới bảo xong bảo là giỏi nhờ, đi không nói câu nào.
Em muốn tạo một cái bất ngờ cho anh mà.
Bao giờ lên thì bảo là.
Xong việc lúc nào em lên lúc đấy.
Đi có nhớ chồng không?
Thế chồng có nhớ vợ không?
Thế bảo là nhớ phát điên lên mà.
Thế thì em cũng vậy thôi.

Chị.
Có hình dung, chị có bất ngờ.
Chính mình khi mà mình.
Có những cái cảm xúc.
Tươi mới, trẻ trung như vậy trong tình yêu. Trước đây chị có nghĩ là nó có bất ngờ đối với chị?
Thì.
Mấy năm trước chồng chị mất.
Thì chị cũng đã phó mặc đời.
Muốn chơi đến đâu thì chơi.
Không cần nghĩ đến.
Mà trong vòng 2 năm chị suy nghĩ nhiều.
Chị tự soi gương.
Chị cảm thấy là.
Mình già như là 80 tuổi vậy.
Mặt thì sạm xuống.
Da thì chảy xệ.
Xong mình lại làm đẹp cho người nữa.
Mà mình để cái bản thân mình như thế là không được.
Thì quyết tâm là.
Tập thể dục.
Làm như mọi lần mình vẫn.
Chăm sóc bản thân mình.
Mình phải tự chăm sóc mình.
Chứ bây giờ mình nghĩ.
Người chết cũng không bao giờ sống lại được.
Với hai nữa là mình còn gánh nặng trên vai.
Còn con, còn cháu, còn hương hỏa mồ mả tổ tiên.
Mình phải cố tự mình.
Và động viên mình.
Là mình phải tự chăm sóc.
Mình để mình.
Đứng lên bằng đôi chân của mình.
Để lấy lại phong độ.
Mình còn làm đẹp cho.
Những người thân quen hoặc là khách.
Để đẹp cho xã hội.
Thế nên chị.
Trong vòng 1-2 năm gần đây.
Chị tăng cường chị chăm sóc bản thân chị.
Thì cũng là.
Thấy công nghệ bây giờ nó cũng cao.
Thì chị cũng đi bảo thôi.
Cũng già thì cũng chưa phải già hẳn.
Mà trẻ thì cũng không phải còn trẻ nữa.
Thì chị cũng đi.
Thẩm mỹ qua.
Mũi với lại mắt.
Chăm sóc vào nữa thì cảm thấy mình tự tin hơn.
Ra ngoài xã hội ai cũng khen mình là.
Dạo này trẻ thế.
Đạo này sinh thế.
Mình được một lời khen mình cũng cảm thấy là phấn khởi.
Về mình tự chăm sóc.
Mình tự soi gương mình cũng cảm thấy vậy.
Từ những cái niềm vui đấy.
Mình cảm thấy trong lòng mình không có.
Buồn phiền gì?
Thì càng ngày nó càng trẻ ra.
Mà hơn nữa bây.
Chị gặp được.
Người mình yêu thương lại trẻ trung như vậy.
Thì mình cũng cố sống làm sao để cho.
Tuổi kéo dài được tuổi thọ để sống bên người yêu mình.
Được lâu hơn nữa.
Tên rằng là.
Người ta bảo là nếu như mình suy nghĩ, mình tự soi gương, mình cảm thấy mình.
Già nua đi.
Nhưng mình có niềm vui trong người.
Thì mình soi gương mình cảm thấy khuôn mặt mình nó rạng rỡ và sáng ra.
Thì mình cũng mong muốn rằng.
Tất cả các chị em phụ nữ.
Và các cháu.
Đừng nên những cái chuyện nhỏ mà buồn phiền.
Để cho ảnh hưởng đến.
Nhan sắc của mình.
Quay trở lại chuyện của anh chị.
Thì là em mới có.
Câu chuyện chị kể.
Đầu tiên em thấy hình như là.
Anh ấy gọi chị là chị, đúng không?
Thế thì cái quá trình chuyển biến cách xưng hô nó như thế nào?
Có thể kể cho em nghe được không?
Chị xin nói thật ra.
Bởi vì chuyện gì nó cũng qua rồi mà.
Thì từ ban đầu vào không phải là gọi chị mà là gọi cô.
Buổi đầu tiên nhất vào.
Chăm sóc da là gọi bằng cô.
Làm được xong một lần đến hai lần.
Thì tiếp xúc với.
Chị thì lại thấy.
Phong cách của chị rất là trẻ trung.
Cách ăn mặc và cách ăn nói.
Công việc làm các kiểu.
Thì thấy quá trẻ.
Thì đến lần thứ ba thì hỏi bảo là.
Cô ơi, cho cháu chuyển đổi cách xưng hô được không?
Xưng hô là cái kiểu gì?
Bảo cho em gọi bằng chị nhá.
Sao lại gọi chị, gọi cô?
Không thích bố mẹ của em.
Ít tuổi hơn chị mà.
À, ít tuổi hơn cô mà.
Thì bố mẹ của cháu ít tuổi hơn mà.
Thì gọi chị thì làm sao được?
Đáng nhẽ còn phải gọi bằng bác chứ không phải gọi bằng cô.
Thế xong rồi là bảo là.
Bố mẹ là bố mẹ mà.
Còn bây giờ.
Em là em, em cứ gọi đấy.
Từ nay em cứ gọi chị đấy.
Thế bảo cứ gọi chị thì gọi nhưng mà.
Đừng có láo là được.
Gọi thế nào mà chẳng được.
Cách xưng hô nó cũng không phải là quan trọng đâu.
Thế dần dần làm hết một liệu trình.
Thì đến gần hết tháng 12 rồi ấy.
Là nhà đi sắm Tết.
Cái tháng.
Tháng Chạp âm lịch.
Thì lại đi sống chết.
Thì lại rủ bảo là đi về chợ huyện là quê anh này.
Bảo là đi về dưới sắm Tết.
Thì gà ngon rồi.
Rau cỏ củ quả các kiểu rồi là.
Rau sạch ấy.
Thì chị có về không?
Về à? Không làm.
Bảo là em đem tiền về cho bố mẹ để sắm Tết.
Thì về thì.
Đến lúc chị cũng về theo.
Thì từ chợ huyện đấy là.
Về nhà anh đấy còn 20 cây nữa.
Thì đưa xuống chợ thì thả chị ở chợ bảo.
Chị cứ đi sắm Tết đi nhá.
Còn em đi về đèo mẹ em ra.
Mua xong rồi.
Em lại gửi người đưa mẹ về.
Xong rồi là.
Hai chị em mình lại về trên nhà.
Thế chị cũng sắm gần đủ rồi.
Thì lại thấy tự.
Đèo mẹ ra lại hẹn chị ra ăn sáng.
Chờ ra mới ăn sáng.
Thế ra ăn sáng lại đưa mẹ ra thì.
Lại giới thiệu bảo.
Đây là mẹ của em.
Thì quay ra thì.
Gọi chị em chẳng nhẽ gọi mẹ là chị hay là gì nó cũng khó.
Thì cũng chào cô.
Thế mẹ cũng chào bảo là.
Cháu ở thành phố xuống sắm Tết à?
Thế ăn sáng đi, xong rồi đi mua gì thì mua.
Cô mua nhiều thứ lắm.
Tại vì ở đấy xa chợ mà.
Em bảo vâng.
Ăn sáng xong cô đi mua, cháu cũng đi mua.
Mẹ khác đi mua thì còn.
Anh lại đưa chị đi mua.
Mua đủ rồi thì lại may ở trong.
Thôn đấy cũng có nhiều người ra mua mà.
Thì lại bảo gửi mẹ đi về mới.
Anh còn lên trên.
Thành phố mai anh đi làm luôn.
Thế là về cũng thấy là dần dần.
Cũng cứ đi đi lại lại như thế.
Thì chẳng biết là.
Nảy sinh cái tình cảm từ lúc nào cũng không biết.
Qua cái cách mà chị nói chuyện thì em hình dung là.
Hình như cái.
Cái việc tiếp xúc giữa chị và gia đình anh ấy cũng không gặp cái gì nhiều khó khăn đúng không ạ?
Làm quen tiếp xúc dần dần đi.
Thì hình như là.
Người trong gia đình hay như thế nào đấy có vẻ.
Như là không gặp cái gì nhiều khó khăn đúng không? Không.
Từ lúc đầu.
Bọn chị về.
Cũng về rất là nhiều lần.
Tối làm việc xong bắt đầu mới về.
Từ 6 giờ là nghỉ thì về đến nhà là 7 giờ tối.
Là cái lần ấn tượng nhất.
Đi về Thanh Minh là tháng 3 âm lịch.
Về thì lại có cái đồi hoa mua đang nở rất là đẹp.
Thì anh đấy xuống và nghỉ một tí.
Thì đến lúc nghỉ thì lại thấy xuống hái một bó hoa mua to.
Xong rồi lại để cái điện thoại vào cái ít.
Đi xe đấy.
Lại lấy chụp tự động.
Thì lại chạy đến lại quỳ xuống như thế này.
Bảo là em tặng hoa chị.
Chị cũng nghĩ là đơn giản.
Thì chị cũng cầm bó hoa.
Lãng mạn nhỉ, chị cũng nói như thế.
Thì không ngờ là đến lúc.
Đi về đến nhà thì.
Anh ấy lại đăng lên là.
Không gấm lụa đài trang, không nhà giàu.
Không nhà lầu xe hơi.
Chỉ có đơn giản một bó hoa rừng.
Người đấy có nhận lời cầu hôn của mình không nhỉ?
Chỉ nói ngắn gọn như thế.
Xong rồi bạn bè của anh đấy với lại.
Bạn bè của chị cũng vào.
Cùng Trang về kết bạn.
Thì cũng bảo.
Trời ơi, hai ông bà này lãng mạn chưa?
Đăng cả ảnh gái lên mà.
Sau này biết như thế.
Mọi người nói.
Xong rồi ngày hôm sau về.
Chị ngủ lại đấy, ngày hôm sau mới về.
Về thì chị mới nói.
Tại vì ở dưới đấy chị không dám nói.
Nói sợ mọi người nghe thấy không hay.
Về đến nhà chị mới hỏi bảo là.
Làm những cái chuyện đấy.
Em Tâm thì là một chuyện khác.
Em nói là chị em.
Để đi qua hoa đẹp thì hái một bó chơi hoặc là gì đấy.
Em lại nói là em cầu hôn chị.
Thế thì bây giờ em đã hỏi chị chưa?
Mà em dám.
Làm những cái chuyện như thế.
Bây giờ chưa có một cái gì cả.
Chưa ra mắt, chưa nói năng gì hết.
Gia đình em, bố mẹ biết.
Hoặc là anh chị.
Với bạn bè.
Người ta sẽ nghĩ.
Như thế nào mà qua lại đây rất nhiều lần.
Bây giờ họ nghĩ như thế nào?
Thì cái gì nó cũng phải hỏi qua ý kiến chị chứ.
Eṃṃan.
Nhưng mà em yêu chị.
Đấy, nói rất mộc mạc luôn.
Thì bảo là.
Thế em nghĩ là em yêu là được hay sao?
Thế thì em không hỏi ý kiến chị.
Chị có yêu em hay không?
Em tin chắc rằng.
Tình yêu thì hỏi không bao giờ nói thật.
Nhưng em thích chị.
Em điều trị.
Kể cả bây giờ.
Cầu hôn thật chị thì chị.
Phản ứng như thế nào?
Cầu hôn chị đánh cho luôn.
Lại giơ mặt ra như thế.
Thì chị bảo là đừng có thách đấy.
Đánh thật đấy.
Không có đâu, đánh em cũng chịu cho đánh.
Đánh chết cũng được.
Nói mộc mạc như thế thôi.
Thì chị nghĩ rằng là.
Không ai biết là đến từ lúc nào.
Bây giờ là
Người ta bảo là.
Lửa gần rơm thì lâu ngày nó cũng bén.
Nên là cứ đi qua lại với nhau nhiều.
Thì bây giờ là.
Tình yêu thì không phải là.
Tình cảm nó đến thì mình.
Không thể biết được.
Mà biết đến thì mình cũng không thể nào ngăn được.
Nó là như vậy.
Bởi vì một khi đã có tình yêu từ hai phía.
Cái con tim nó tự.
Mách bảo nhau.
Mình không thể áp đặt được một cái điều gì.

Có lẽ là những cái đấy thì chỉ có.
Bản thân chị là người.
Trải nghiệm cái tình cảm đấy.
thì chị cảm nhận rõ hơn ai hết đúng không
Hết đúng không? Thì có thể nói nhiều hơn.
Bởi vì là.
Từ những cái nhỏ nhất.
Là từ lúc bảo cầu hôn chị.
Thì hàng tháng đi làm được.
Nhẽ ra làm được thì phải tự giữ tiền.
Hoặc là đem về cho bố mẹ.
Nhưng đây làm được.
Tại vì ăn.
Với lại lấy một phòng trọ ở nhà chị.
Thì bảo là em ở đây thì em phải đưa hết về cho chị. Thế.
Kể cả tiền ăn, tiền nghỉ trọ đây cũng không hết bằng này.
Thì em cứ đưa 1 triệu cho chị là được.
Bảo không, chị cứ cầm hết đi.
Sau này em cần gì em lấy với chị.
Thì bảo ừ.
Chị ghi sổ hàng tháng em đưa bao nhiêu chị ghi sổ.
Cần gì phải ghi.
Bây giờ là tiền của em là tiền của chị.
Đấy, cứ nói trống không như vậy.
Thì không biết là ý như thế nào.
Thì lúc đấy chị cũng suy nghĩ, chị bảo là khó nghĩ nhỉ.
Bây giờ bao nhiêu tiền toàn đem về.
Chị cầm thì không phải là người ta đi lao động vất vả mà.
Cứ lấy tiền về cho mình là mình cứ thế là mình tiêu.
Hoặc là mình.
Cầm được tiền của người ta thì mình nghĩ là đây là tiền của mình.
Chị bảo là người ta bảo.
Tiền biếu thì tiền lo mà tiền cho thì là tiền nợ.
Đưa bao nhiêu chị rất là sòng phẳng.
Tiền nong là tiền nong mà tình cảm là tình cảm, nó không thể xen lẫn được.
Bởi vì là.
Cái thứ tình cảm mà mua bằng tiền.
Là cái thứ tình cảm là.
Rẻ mạt nhất trên cuộc đời này.
Nên nếu như có tình yêu thật sự.
Thì từ yêu thì nó phải từ hai phía.
Thì nó mới tồn tại được.
Còn bây giờ mình mà.
Vì tiền mà mình yêu hoặc là.
Lừa dối nhau thì sớm muộn ngày một ngày hai nó cũng thổ lộ ra.
Chị giữ được.
Thì đến vừa rồi cưới.
Thì chị cũng sắm sửa những cái đồ dùng cần thiết.
Chị mua.
5 chỉ vàng.
Là một cái nhẫn mặt vuông.
Để đến ngày cưới là chị cũng giao cho bên quan lang.
Là quan lang bên nhà gái mình ấy.
Cũng nói lên sự thật là.
Đây là không phải là.
Như búa rìu nói là.
Đàn ông này là cần tiền.
Nhưng mà đây là công sức.
Của chồng cháu.
Là làm từ ngày yêu nhau.
Đưa tiền cho cháu cho tích góp lại.
Thì cháu mua.
Thì cũng là làm một món quà.
Nên là bây giờ để.
Thiên hạ nó nghĩ rằng là mình không phải là.
Đến ngày cưới là mình bỏ những cái đồng vàng hoặc đồng tiền đấy ra.
Để một cái gì cả.
Cái ngày cưới là cái ngày.
Trong cuộc đời.
Thì phải có một món quà nào đấy.
Để làm kỷ niệm.
Nhân chị nhắc đến đám cưới.
Thì em có nghe.
Ở trên mạng.
Em không biết là nó xác thực đến mức nào.
Mà nhân tiện đây thì em cũng hỏi chị là.
Mọi người thắc mắc là.
Chị không mời con gái đến.
Dự đám cưới của mình.
Như thế là.
Như thế là.
Con gái chị.
Đang làm ở ngoài thành phố.
Thì chị gần cưới.
Xin đi làm xa.
Tận Móng Cái.
Lấy tiền về là.
Các mẹ.
Nhà báo Hoàng Đức ấy.
Báo Dân Trí.
Lên từ đầu đến cuối, lên từ hôm trước.
Còn cái hôm mà.
Chưa phải ngày cưới chính thức ấy.
Ngày mùng 10 âm ấy.
Là còn đánh đầu cho mẹ.
Dán bi cho mẹ.
Các kiểu. Còn quay được mà còn lên báo.
Thì mọi người nói là sai, tức là.
Nói là trong thành phần gia đình của chị.
Một người không mời mà đến.
Lên phá đám thì nó tuyên bố, nó nói ra như vậy.
Nhưng mà tâm của chị.
Nói là đúng.
Con gái út của chị.
Và bây giờ làm sao?
Về xong rồi cưới được.
Hôm 13 là đi rồi. 11.
Hà Hội.
Mẹ giả hết đồ xong đi.
Mua một chỉ vàng.
Tặng cho mẹ.
Thì là đưa cho quan lang trao hẳn hoi tuyên bố.
Trước tổ tiên.
Không bao giờ nói sai. Đấy.
Chứ còn mạng thì nó như là cái con dao hai lưỡi.
Nó bảo là.
Nói thì những cái lời nó khiếm nhã.
Thì chị cũng không muốn nói ra làm gì.
Nhưng mọi người dân cư mạng.
Người ta tự hiểu và tự đánh giá.
Cái người chửi chị.
Là có những cái lời gì.
Thì tự người ta khắc chửi bảo là.
Mình là phận gì để.
Có quyền lên án người ta.
Thì tự người ta nói.
Bởi vì cái này nó là tế nhị trong gia đình.
chị cũng không muốn nói ra
Mọi người nói sai sự thật.
Mà tạo cái nghiệp khẩu.
Tự người đấy khắc gính.
Và đã ghiếng là phải trả.
Tạo nghiệp ra là phải tự trả.
Ở trên đời này ông trời không lấy hết của ai bao giờ.
Thế chị sống đúng cái tâm của chị thì thôi.
Còn mọi người.
Ghen ăn tức ở.
Hoặc là trù ẻo hoặc là ghét cái gì.
Cứ cho nói thoải mái.
Bởi vì là cái.
Phây là phây của mình.
Mạng là mạng xã hội.
Còn người ta nói gì mình không thể.
Khâu mồm người ta được.
Mà mình không thể lấy cái gì cản người ta bảo mày không được nói.
Mày không được thế này rồi mày không được thế nọ.
Kệ họ, đấy là quyền của họ.
Còn mình sống.
Là phải theo quan điểm của mình.
Mình sống cho bản thân mình, sống cho gia đình mình.
Việc của mình mình làm.
Cơm của mình mình ăn.
Nhà mình ở.
Là hai người tự chọn.
Thì tình nguyện đến với nhau.
Là tự chăm sóc nhau để bảo vệ gia đình hạnh phúc của mình.
Không ai sống thay mình được em ạ.
Nên rằng là.
Ai nói cái gì?
Mình mặc kệ hết.
Càng nói thì coi như là càng chúc phúc mình.
Mọi người có cái tâm xấu.
Nghĩ rằng là.
Làm như thế để mình gục ngã.
Nhưng chính người ta làm như vậy.
Tăng thêm cái sức mạnh cho mình.
Bởi vì là.
Mình không phải là.
Cái người để cho.
Xã hội nó điều khiển mình.
Mình sống mình có cái lập trường quan điểm của mình.
Làm sao phải nghe thiên hạ?
Còn bây giờ nếu mà.
Thiên hạ mà nói tôi xấu.
Thì may là mọi người ra ngoài là coi như.
Không ai cho tôi lên xe ô tô này.
Đi ra ngoài lấy trứng thối về ném tôi này.
Hoặc là nói là chửi tôi ngoài xã hội này.
Thì sợ đấy.
Nhưng bây giờ nói.
Thì lại tại sao không dám công khai nick của mình?
Lại lập cái nick ảo ra để chửi người ta.
Xong đến lúc người ta tìm ra sẵn.
Hội tìm ra.
Thì lại là nick ảo, lại chặn luôn.
Tưởng chặn chị cũng không cần chặn.
Mình mong những cái người mà có những cái nick ảo hoặc là nick thật.
Càng nói xấu thì.
Bố mẹ đẻ ra cái người đấy nghe.
Bố mẹ sẽ đau lòng.
Mình đẻ ra đứa con.
Cho đi ăn học đàng hoàng.
Tại sao không nên người?
Bây giờ cái việc xã hội thì liên quan gì đến bản thân mình?
Mà mình chửi người ta.
Mình lấy quyền gì để phán xét người khác?
Mà trong khi đó.
Bản thân mình.
Có khi cũng không bằng người ta.
Cũng là thối nát.
Nhưng lại lấy chuyện của người ta đi.
Để làm gọi là.
Một cái bàn phím.
Cho là mình là anh hùng bàn phím.
Không phải như thế.
Bởi vì cái này.
Làm đúng lương tâm thì thôi.
Đừng làm những cái điều gì để.
Những người nào mà có.
Vợ có chồng có con.
Thì người ta biết rằng là bố mẹ.
Anh chị người ta biết rằng là có đứa em như thế, có đứa con như thế.
Có người bố, người mẹ như thế.
Người ta hiểu biết người ta cũng xấu hổ.
Người ta cũng phân tích rằng là đây là người ta.
Trai chưa vợ, gái chưa chồng.
Người ta lấy nhau người ta có quyền.
Pháp luật công nhận.
Có đám cưới.
Người đón người đưa đàng hoàng.
Chứ không phải là người ta.
Có vợ hay có chồng.
Lấy nhau mà tổ chức.
Coi pháp luật.
Không là gì.
Thì người ta là một con người có tội.
Mình có thể lên án người ta được.
Mọi người sẽ ủng hộ.
Nhưng bây giờ chị rất cảm ơn tất cả.
Các anh chị em.
Và các cháu ở trên dân cư mạng.
Đã dành những cái lời tốt đẹp.
Và những lời chúc mừng đám cưới.
Chị cũng cảm ơn.
Chứ không biết nói điều gì hơn.
Bởi vì nếu như bây giờ mà.
Bảo là để mà.
Trả lời các tin nhắn từng người một.
Thì rất là nhiều, mấy nghìn tin nhắn mà bây giờ máy chị còn đơ hết cả.
Không có thời gian để xem.
Thế còn bây giờ ai muốn chửi, ai muốn.
Nói gì thì tất cả mọi người lướt qua mạng.
Thì sẽ biết rằng là.
Tại sao mình lại không chặn đi?
Tại sao mình không trả lời?
Im lặng là vàng.
Bởi vì họ không biết, mình biết.
Mình là con người.
Giới kinh doanh là làm đẹp cho người.
Thì mình không nên nói những cái lời xấu từ cái đáy lòng của mình ra.
Mình chửi người ta xấu.
Thì người ta đến làm đẹp.
Thì người ta cũng bị xấu đi.
Nên rằng là chị nghĩ rằng là.
Tâm của chị.
Nghĩ như thế nào?
Mà chị làm như thế nào?
Chị nói đúng ra là như vậy.
Chị cũng cũng học ở đâu mà.
Chị cũng không phải là diễn viên.
Mà cũng không là chuyên nghiệp một cái điều gì cả.
Trường đời dạy cho chị rằng.
Sống đúng lương tâm thì thôi.
Em cảm thấy là.
Chị có một cái.
Sự tự tin, quả quyết và một cái.
Khao khát được sống, được yêu nó rất là mãnh liệt.
Em cũng thay mặt ekip chương trình là chúc chị và anh sẽ.
Có những ngày sống bên nhau thật là hạnh phúc và thật.
Tất cả các anh chị.
Trò chuyện hôm nay của bọn em.
Thay mặt chồng chị.
Hai vợ chồng chị là.
Chương trình hôm nay là.
Chị rất là vinh dự.
Được chia sẻ.
Truyền thông cho tất cả mọi chị em phụ nữ.
Những người nào tốt.
Thì cho vợ chồng chị cảm ơn.
Và cũng chúc phúc cho tất cả mọi người.
Các gia đình đang sống hạnh phúc và cũng.
Hoặc là cũng.
Đang tất cả.
Những cái gì đang bắt đầu.
Thì hãy để nó mãi mãi, đừng để kết thúc dở dang.
Bây giờ là cũng không phải là tự hào gì cả.
Nhưng mình cũng muốn làm một tấm gương.
Cho phụ nữ để mọi người là.
Những lời chúc đấy là thành sự thật.
Sống với nhau phải thật hạnh phúc.
Mọi lời chúc đấy.
Xin ghi nhận.
Tấm lòng vàng của tất cả mọi người.
Xin cảm ơn. Vì.
Em nghĩ là dù dù.
Là ai và ở bất cứ.
Lứa tuổi nào thì mọi người cũng đều có quyền được yêu và được.
hưởng hạnh phúc đúng không chị
Bởi vì là.
Kể cả con kiến.
Nó cũng không muốn chết.
Huống chi mình là con người.
Sinh ra và lớn lên mà cho đến già.
Những cái người tại sao bây giờ bệnh viện ấy,
Những cái người.
Ung thư giai đoạn cuối người ta vẫn đi chạy chữa.
Mà 70, 80 tuổi rồi, kể cả 90 tuổi rồi người ta vẫn đi chạy chữa.
Đấy là nhân đạo.
Là một với hai nữa là.
Ở đời này.
Sống phải tốt đẹp, phải có những cái hình tượng.
Thì mới có thể là.
Nhận được những cái điều tốt đẹp từ.
Trong nước và ngoài nước.
Mình sống tốt thì ở đâu người ta cũng biết.
Chứ còn không phải là mình.
Như những cái người người ta chửi.
Người ta bảo mày cố tình mày đi mua nhà báo này.
Rồi mày mua phóng viên về.
Để đám cưới này được nổi tiếng rồi thế nọ rồi lại thế kia.
Không phải như vậy.
Chính là phóng viên nhà báo.
Chị cũng có tình cảm mà.
Thì qua cái thời gian vừa rồi thì cũng.
Hàng ngày chia sẻ.
Tâm sự thì cũng cảm thấy hợp nhau.
Thì chị viết giấy mời hẳn hoi nhà báo.
Là mời riêng, là cá nhân mời.
Còn cái việc.
Phóng viên với nhà báo.
Người ta lên.
Thì là việc làm của người ta, người ta tiện đi ăn cưới.
Người ta lấy thực tế.
Người ta nhìn thấy thực tế như thế nào.
Người ta viết đúng như thế.
Chứ không hề mua.
Những cái gì đã bảo là cái gì mà mua bằng tiền để cho mình tốt đẹp trong cuộc sống hoặc là tình yêu.
Hoặc là những cái gì gì.
Để cho mình tốt đẹp.
Bằng tiền là thứ rẻ mạt.
Chị không làm những cái điều đấy.
Vì bây giờ.
Rất là nhiều nhà báo.
Xin lên trước ngày cưới của chị.
Nhưng chị không treo lên.
Chỉ bảo là.
Trước kia thì bảo là.
Nhà báo nói đỡ cho những cái búa rìu ở thiên hạ.
Nhưng bây giờ chị là ngày cưới của chị rồi.
Chị về được chung một nhà là hai vợ chồng chị không.
Không muốn để làm dùm beng.
Đang ngày ăn mà lại phải để phỏng vấn đâu.
Chị không muốn.
Nhưng mà chỉ có một trường hợp.
Đặc biệt là nhà báo Dân Trí.
Nhiệt tình là nói là em lên ăn cưới.
Không liên quan gì đến công việc của em cả.
Em quý chị, em đến chúc mừng hạnh phúc.
Hai anh chị.
Đi về cả nhà trai cùng.
Điều đấy là điều sự thật.
Còn có những kẻ ngoài xã hội.
Nó vẫn chửi bảo là.
Mày thuê nhà báo lên để mày nổi tiếng.
Nổi tiếng để làm.

Mình có phải ông to bà lớn.
Hay là diễn viên ưu tú.
Hoặc là cái gì nó.
Mình chưa nổi tiếng, mình cũng chỉ là một người dân bình thường.
Kinh doanh để kiếm sống hàng ngày.
Thì mình cũng sống thế nào đẹp thì thôi.
Không quan trọng chuyện đấy.
Còn bây giờ xin nói với tất cả dân cư mạng.
Bây giờ ai nói gì?
Mình cũng không bao giờ mình chửi.
Mình cũng không bao giờ mình chấp.
Những người nói đấy.
Tự người ta khác.
Cảm thấy rằng là mình nói như thế.
Có ăn học đàng hoàng.
Khác tự biết là mình nói đúng hay chưa.
Chứ còn mình cãi nhau với người ta.
Thì có nghĩa là mình thua người ta.
Chứ còn bây giờ.
Cái thời gian mà trả lời tin nhắn đấy.
Mình để cái đầu mình thanh thản.
Để cho vui vẻ.
Chăm sóc gia đình mình.
Và để có khách nào làm đẹp.
Mình chú tâm và mình làm đẹp cho người ta.
Thì mình nhìn thấy người ta đẹp.
Mình vui vẻ.
Người ta cũng vui vẻ.
Để mình có khách ra.

Mình khỏi phải mất khách.
Chị chỉ nghĩ đơn giản mà nói đúng sự thật là như vậy.